Cảnh báo người dân cần tuân thủ lịch thời vụ sản xuất để giảm thiểu thiệt hại do thiếu nước.
Mới đây, cơn bão lớn mang theo tuyết rơi dày ở bang Colorado, Mỹ đã khiến cho các chuyến bay bị hủy và đường cao tốc bị đóng cửa, nhiều người bị mắc kẹt trong ô tô.
Cơn bão ở bang Colorado bắt đầu vào tối ngày 13 tháng 3, mang theo tuyết ẩm ướt đặc trưng của tháng 3.
Một trong những tháng tuyết rơi nhiều nhất ở thành phố Denver thuộc bang Colorado và kéo dài đến ngày.

Và dự báo dày thêm 30 cm nữa vào ngày 15 tháng 3.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải bang Colorado cho biết.
Chúng tôi sẽ tiếp tục nỗ lực giải quyết vấn đề này và giữ cho các tuyến đường được thông thoáng nhất có thể.
Điều kiện thời tiết khắc nghiệt đã khiến cho một số khu trượt tuyết phải dừng hoạt động.
Cơn bão cũng khiến cho nhiều trường học và văn phòng chính phủ phải đóng cửa vào hôm 14 tháng 3.
Và hơn 53.000 hộ gia đình bị mất điện trên khắp bang Colorado hôm 14 tháng 3.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung.
Trên ba miền trong hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nam Bộ có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, có nơi dưới 17 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 28 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, phía Bắc có mưa vài nơi.
sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ giải rác.
Phía Nam ngày có mưa, mưa rào rải rác, đêm có mưa rào vài nơi, gió nhẹ.
nhiệt độ thâm nhất phía bắc từ mười chín hai mươi một độ phía nam từ hai mươi hai hai mươi bốn độ
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi bốn hai mươi bảy độ phía nam có nơi trên hai mươi tám độ
các tỉnh từ đà nẵng đến bình thuận
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi ba mươi một độ phía nam có nơi trên hai mươi tám độ
nhiệt độ cao nhất từ mười ba ba mươi ba độ phía nam có nơi trên ba mươi ba độ
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ.
nhiệt độ cao nhất từ mười chín ba mươi độ khóagee đến hai mươi ba độ
32 độ, có nơi trên 32 độ. Khu vực Tây.
Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 34 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 35 đến 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4, sóng biển cao từ.
Đến 2 m. Quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1 đến 2 m. Đến đây thời lượng của chương trình.
quần đảo trường sa có mưa vài nơi tầm nhìn xa trên mười km gió đông đến đông nam cấp ba cấp bốn sóng biển cao từ một hai m